Chung từ 2 năm trở lên được đăng ký xe tại nơi mình theo học. Thế nhưng, theo thông tư số 58 của Bộ Công an có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8, giấy tờ chủ xe phải nộp khi đi đăng ký xe không còn có thẻ học sinh, sinh viên, giấy giới thiệu của nhà trường. Điều này đồng nghĩa với việc sinh viên, học sinh ngoại tỉnh không còn được đăng ký xe biển Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh. Cục Cảnh sát Giao thông vừa lập biên bản xử lý lái xe không nhường đường cho đoàn xe ưu tiên trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ Ninh Bình.
Mặc dù tổ cảnh sát dẫn đoàn đã phát tín hiệu còi đèn ưu tiên, yêu cầu lái xe nhường đường cho đoàn xe ưu tiên.
Tuy nhiên, lái xe không chấp hành, không nhường đường cho đoàn trên.
Đang lưu thông cùng chiều tại làn trong cùng sát giải phân cách giữa đường cao tốc.
Toàn bộ sự việc đã được camera hành trình ghi lại và được chuyển đến lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ trên tuyến để xử lý theo quy định.
Theo đội tuần tra kiểm soát giao thông cao tốc số 3.
Phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ, Cục Cảnh sát Giao thông với hành vi vi phạm không nhường đường xe được quyền ưu tiên.
Đang phát tín hiệu ưu tiên đi làm nhiệm vụ, được quy định tại điểm H khoản 5 điều 5 Nghị định 100 năm 2000.
Tài xế điều khiển xe đầu kéo đã bị phạt 4 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thưa quý vị, kể từ ngày 15 tháng 7, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ chính thức triển khai áp dụng ứng dụng app mua vé tàu.
Và thanh toán trực tuyến trên điện thoại smartphone.
Khách hàng có thể tra tìm ứng dụng vé tàu của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trên CH Play của Google hoặc Apple Store của Apple.
Có nhiều phương thức thanh toán như thanh toán trực tuyến qua cổng thanh toán ngân lượng bằng thẻ Visa, Master, ATM nội địa.
QRPay, thanh toán trực tuyến qua cổng thanh toán Napas, thanh toán trực tuyến qua cổng thanh toán VNPay, thanh toán trực tuyến qua cổng thanh toán Payo.
Khách hàng cũng có thể chọn thanh toán trả sau bằng cách đặt chỗ, tạm giữ vé và thanh toán trả sau.
Bằng tiền mặt hoặc các kênh thanh toán khác tại các điểm giao dịch.